Hà Nội đang bước vào những ngày lạnh nhất mùa đông.
Trong tiết trời lạnh lẽo, trên đường Nguyễn Chí Thanh và Quán Sứ xuất hiện những tủ quần áo từ thiện.
Ai thừa đến ủng hộ, ai thiếu đến lấy.
Như một lời nhắc nhở, lòng tốt, sự đùm bọc sẻ chia luôn hiện hữu lan tỏa trong đời sống thường ngày.
Bằng những cách giản dị và bất ngờ nhất.
Những tủ quần áo khiêm nhường bên đường tấp nập làm ấm lòng bao người.
Bởi lòng tốt đang được chung tay lan tỏa và xua tan giá lạnh của mùa đông.
Là bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện K, ông Phan Văn Liên đến từ Hà Nam có hoàn cảnh khá khó khăn.
Mang trong người căn bệnh hiểm nghèo để có tiền chạy chữa thuốc thang hàng ngày, với ông đã là một sự cố gắng rất lớn.
Nhờ có tủ quần áo từ thiện, ai thừa đến ủng hộ, ai nghèo đến lấy.
Ông đã chọn được không ít quần áo để đối phó với thời tiết đông giá của Hà Nội những ngày gần đây.
Được cái cộng đồng giang tay giúp đỡ trên cơ sở là từ thiện.
Từ quần áo rồi cơm nước như thế này là cũng tạo cho chúng tôi có một cái điều kiện nghị lực.
Cố gắng phấn đấu để mà vượt qua, sống thêm và quyết tâm chữa bệnh.
Ngoài những người nghèo đến chọn quần áo cho chính bản thân mình.
Tủ quần áo từ thiện trên đường Nguyễn Chí Thanh và Quán Sứ còn đón không ít những người đến lựa vài tấm áo tốt.
Cho con cháu nhỏ ở nhà, hàng xóm hay công nhân lao động không đủ điều kiện mua đồ mới khi năm mới Đinh Dậu đang cận kề.
Người cần đến lấy, người có mang cho.
Trang phục mang đến ủng hộ cũng rất đa dạng, phổ biến nhất là áo khoác, áo len các loại.
Sau đó là quần bò, trang phục bảo hộ lao động và rất nhiều đồ cho trẻ em.
Hầu hết quần áo đều còn lành lặn và khá sạch sẽ.
Chứng tỏ người đem cho thực sự mong những manh áo, tấm quần của mình sẽ giúp ích được ai đó xua tan giá lạnh mùa đông.
Có nhiều quần áo ở nhà thực ra là cũng có tốt nhưng mà mình không dùng đến nữa.
Mà nếu mà những người khác thì người ta có thể người ta cần, cho nên là tôi chọn.
Những cái mà nói chung là còn tốt, chứ còn những cái mà gọi là xấu thì cũng không chạm mắc đến. Nói thật là như.
Mới xuất hiện ở Hà Nội khoảng một tháng nay.
Nhưng tủ quần áo di động ai thừa đến ủng hộ, ai thiếu đến lấy đã kêu gọi được rất nhiều người tham gia giúp đỡ.
Từ những tủ quần áo này, nhiều người già đã được giữ ấm.
Nhiều trẻ nhỏ không còn bị lạnh và có manh áo mới mừng xuân.
Thực ra thì mình thấy cái mô hình này hoạt động là khá là hiệu quả.
Bởi vì là ngay nó đúng vào cái thời điểm mà.

Người dân thì người ta cần rất nhiều đồ rét.
Bởi khi mà thấy cái nguồn quần áo giữa người cho và người nhận đến đúng người.
Người cho đúng người và người nhận cũng đúng đối tượng.
Thì tôi thấy rất là phấn khích, rất là có thêm rất nhiều động lực.
Mong muốn được cống hiến nhiều hơn nữa.
Quầy quần áo ai thừa đến ủng hộ, ai thiếu đến lấy đã từng xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quy Nhơn, Quảng Nam và đang lan tỏa tại nhiều địa phương trong cả nước.
Nếu ai đó đã từng nghĩ rằng cuộc sống hiện đại với những áp lực.

Âu lo khiến con người đang dần trở nên vô cảm với nhau.
Điều đó có thể là sự thật ở nhiều hoàn cảnh và nhiều nơi trong cuộc sống này.
nhưng sự xuất hiện của các tù đồ từ thiện cùng những trao gửi nhận về bao ngày qua cho thấy

Còn những giản dị ấm lòng và để tin lòng tốt tình người vẫn luôn hiện hữu và lan tỏa trong cộng đồng.